Do không khí lạnh và vùng hội tụ gió sẽ suy yếu nên trong hôm nay và ngày mai mưa rông tại các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ giảm nhanh.
Nhưng chỗ cho nắng nhiều hơn, giúp nền nhiệt tăng nhẹ, giao động từ 18 đến 29 độ, trời chỉ lạnh về đêm và sáng.
Không khí lạnh tiếp tục gây mưa rào rải rác và có nơi có rông cho các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay.
Nhưng đến sáng ngày mai mưa giảm nhanh với nền nhiệt tăng nhẹ, giao động trong khoảng 20 hai 28 độ, có nơi cao hơn.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận, thời tiết nhìn chung chỉ có mưa ở một vài nơi.
Ngày trời nắng với nhiệt độ ổn định ở trong ngưỡng 23 ba mươi ba độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và chiều tối mai chỉ có mưa ở một vài nơi, ban ngày trời nắng.
Dự báo nhiệt độ trong ngày ở Tây Nguyên phổ biến giao động từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Còn khu vực Nam Bộ, nhiệt độ là 32 ba mươi năm độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ vẫn còn nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4 với nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông, tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông đến đông bắc cấp 4 với nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây, hửng nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2.

thứ ba sự tiếp tục
thứ bốn sự tiếp tục
thứ năm sự tiếp tục

thứ tám sự tiếp tục